Viện Kiểm sát tỉnh Long An đã có cáo trạng truy tố 6 người trong vụ Tịnh thất Bồng Lai.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Riêng bị can Lê Thu Vân hiện chưa tìm được cho nên tách riêng ra vụ án khác, bắt được sẽ xử lý sau.
Kết luận của cáo trạng cho thấy xuất phát từ động cơ lợi dụng quyền tự do ngôn luận.
Để viết, chia sẻ, đăng tải tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Trong khoảng thời gian từ năm 2019 đến năm 2021, các bị can đã sử dụng phương tiện điện tử.
Như máy tính, điện thoại di động để đăng tải lên mạng xã hội Facebook và YouTube cá nhân.
Được đăng ký sử dụng có chứa đựng thông tin sai sự thật, bịa đặt, xuyên tạc.
Nhằm tuyên truyền kích động, xúc phạm uy tín của công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Xúc phạm Phật giáo, xúc phạm danh dự và nhân phẩm của ông Trần Ngọc Thảo.
Pháp danh Thích Nhật Từ, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự xã hội tại địa phương.